Thưa quý vị và các bạn, hài kịch luôn là món ăn tinh thần được đông đảo công chúng đón nhận.
Hài kịch hấp dẫn đơn giản đó là những tiếng cười tự nhiên và giàu ý nghĩa, đôi khi nó ẩn chứa cả những giọt nước mắt.
Thế nhưng thời gian gần đây, nhiều tác phẩm hài kịch đem lại sự phản cảm, lệch lạc cho người xem.
Làm thế nào để có được những vở hài kịch mang được tính tư tưởng và tính thẩm mỹ trong việc khắc họa xung đột là điều không dễ.
Cũng như để đưa hài kịch trở thành một dòng nghệ thuật chuyên nghiệp và phát triển là một thách thức không nhỏ đối với những người làm nghề.
Và trong chương trình Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay, chúng tôi mời đến trường quay hai vị khách mời.
Đó là nghệ sĩ ưu tú Trí Trung, Phó Giám đốc Nhà hát Tuổi Trẻ và tiến sĩ nhà báo Cao Ngọc, Đài Tiếng nói Việt Nam để cùng bàn luận về vấn đề này.
Vâng, xin chào quý vị thính giả.
Trước tiên thì xin mời hai vị khách mời cùng quý vị khán giả chúng ta hãy cùng xem một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Thời gian qua, các chương trình hài kịch trên sóng truyền hình bùng nổ đáp ứng nhu cầu giải trí cao của khán giả.
Tuy nhiên, nhiều chương trình mới chỉ vẽ lên những màu sắc vui nhộn, lạc quan chung chung.
Các thủ pháp gây cười thường chỉ có tính chất bên ngoài, không gắn với xung đột và bản chất tính cách.
Thậm chí, có vở còn áp dụng nhầm lẫn cả yếu tố hài kịch vào nhân vật tích cực.
Thể nói, đỉnh cao của hài kịch chính là bi kịch. Hài kịch hay phải khiến người xem giật mình vì câu chuyện và vấn đề người nghệ sĩ đặt ra, chứ không đơn thuần chỉ để mua vui. À, thưa chị, nhìn từ phương diện sân khấu thì hài kịch phải đảm bảo được những yếu tố nghiêm ngặt gì?
vì thế tiểu phẩm đã không kết hợp được tính tư tưởng và tính thẩm mỹ trong việc khắc họa xung đột gây lên những phản ứng trong dư luận